Chào quý vị khán giả, vừa rồi là một số nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay, 29 tháng 12.
Sau đây sẽ là nội dung chi tiết. Và ngày hôm nay, sau gần một tháng xét xử và nghị án, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt đầu tuyên án 23 bị cáo trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Theo nội dung vụ án, Nguyễn Thái Luyện đã thành lập 22 công ty trực thuộc Alibaba, giao những người thân trong gia đình hoặc thân tín của Luyện.
Làm người đại diện theo pháp luật của các công ty, sau đó tổ chức mua số lượng lớn đất nông nghiệp.
Tính đến ngày khởi tố vụ án là ngày 13 tháng 9 năm 2019, hơn 3 năm kể từ ngày thành lập.
Công ty Alibaba triển khai bán hàng trên 58 dự án nhưng chưa có dự án nào tiến hành xin cấp phép dù chỉ là thủ tục cấp phép.
Chưa một pháp nhân nào thực hiện các nghĩa vụ tài chính theo quy định của pháp luật.
Điều này minh chứng các bị cáo không có ý định xin cấp phép đầu tư theo đúng quy định của pháp luật.
Viện kiểm sát đề nghị tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thái Luyện mức án tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng tội danh này, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt 19 bị cáo.
Với mức án từ thấp nhất là 12 đến 13 năm tù, cao nhất là 20 năm tù.
Bị cáo Võ Thị Thanh Mai là vợ Nguyễn Thái Luyện bị đề nghị 20 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bốn năm tù về tội rửa tiền, tổng hợp hình phạt phải chịu là 30 năm tù.
Nguyễn Thái Lực, em trai Luyện, 20 năm tù vì tội lừa đảo, 10 đến 12 năm tù vì rửa tiền, tổng hợp 30 năm tù.
Bị cáo Huỳnh Thị Kim Thắng bị đề nghị tuyên phạt từ 5 đến 6 năm tù về tội rửa tiền.
Thông tin từ Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đơn vị này đã phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm.
Tiến hành khám xét và tạm giữ hình sự 86 đối tượng để làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua mạng viễn thông.
Vào ngày 28 tháng 12, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra và khám xét 3 điểm.
Gồm tầng 1 tòa nhà Hello Building số 60 Núi Thành, phường 13, quận Tân Bình.
Phòng 102 tòa nhà số 586 trên 8 Cộng Hòa, phường 13, quận Tân Bình.
Công ty tại địa chỉ 1039 Cách mạng Tháng 8, phường 7, quận Tân Bình.
Công an đã thu giữ trên 100 máy tính để bàn, 67 laptop, một máy in.
Trên 100 điện thoại di động, hai xe ô tô, trên 40 xe gắn máy, 27 thẻ ngân hàng của các đối tượng.
Bước đầu cơ quan công an xác định các đối tượng đã giả danh là nhân viên của ngân hàng phát hành thẻ tín dụng.
Gọi điện thoại tư vấn các chủ thẻ tín dụng rút tiền mặt qua phần mềm.
Sau khi nạn nhân đồng ý, các đối tượng đã yêu cầu chụp hình hai mặt thẻ tín dụng và cung cấp mã OTP.
Sau đó chúng thực hiện quẹt thẻ thông qua các gian hàng trên một số website.
Để chuyển đổi tiền từ thẻ của nạn nhân sang tài khoản ví điện tử của các đối tượng để chiếm đoạt.
Hiện công an quận Tân Bình đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Đấu tranh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Đến với một thông tin khác, được giao nhiệm vụ thu tiền của khách hàng.
Nhưng Nguyễn Thị Hải Lý không nộp về công ty mà chiếm đoạt 17 tỷ đồng dùng vào mục đích cá nhân.
Với hành vi này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Thị Hải Lý để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Lý là nhân viên văn phòng một dự án ở Bắc Giang thuộc công ty cổ phần Tiến Bộ.
Từ tháng 5 năm 2021 cho tới tháng 11 năm 2021.
Nữ nhân viên này được giao nhiệm vụ thu tiền của khách hàng được nhà nước hỗ trợ tái định cư.
Tại dự án khu nhà ở xã hội và khu nhà ở thương mại phường Thọ Sương, thành phố Bắc Giang.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, Nguyễn Thị Hải Lý đã thu tiền của nhiều khách hàng.
Nhưng không nộp về công ty mà chiếm đoạt sử dụng vào mục đích cá nhân khoảng 17 tỷ đồng.
Hiện nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố và bắt tạm giam thêm 6 bị can liên quan đến vụ sai phạm.
Ở trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tại thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành.
Như vậy là tới nay cơ quan công an đã khởi tố và bắt tạm giam tổng cộng 43 bị can.
Về các tội môi giới hối lộ, đưa hối lộ, nhận hối lộ, giả mạo trong công tác.
Sáu bị can bị khởi tố vào chiều ngày 28 tháng 12 đều ở tp hcm.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh cùng các đơn vị vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Liên quan đến vụ việc vào ngày 28 tháng 12, Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Công an thành phố Hà Nội.
Các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an khám xét phòng kiểm định xe cơ giới Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Quá trình khám xét, công an đã thu giữ nhiều tài liệu, hồ sơ, máy móc.
Thưa quý vị, thực phẩm bao giờ cũng là mặt hàng được tiêu thụ với số lượng lớn nhất trong dịp Tết.
Thời điểm này thì nhiều loại thực phẩm không rõ nguồn gốc, hàng nhái, hàng giả.
Được trà trộn đưa vào thị trường nhằm kinh doanh và thu lợi bất chính.
Chính vì vậy, việc đảm bảo an toàn thực phẩm trong dịp Tết là vấn đề nhận được nhiều sự quan tâm.
Mới đây, Công an tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với lực lượng quản lý thị trường.
Phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển hơn 2.000 chai rượu do nước ngoài sản xuất. Đáng.
Chú ý tại thời điểm kiểm tra, toàn bộ số hàng này đều không có hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Còn đây là gần 2 tấn nội tạng động vật gồm lầm lợn và trứng non đông lạnh được đội 5.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Công an thành phố Hà Nội phát hiện, tạm giữ khi trên đường đi tiêu thụ.
Trải qua nhiều ngày trinh sát mật phục thì để theo dõi đối tượng.
Đối tượng hoạt động rất là tinh vi.
Thường xuyên thay đổi biển số xe, quy luật hoạt động, thời gian hoạt động.
Để vận chuyển đưa hàng hóa về thành phố Hà Nội để tiêu thụ.
Anh em cũng mất rất nhiều thời gian và cái thời gian cũng như là công sức để nắm bắt quy luật hoạt động và giao nhận hàng hóa.
Lợi dụng nhu cầu tiêu dùng của người dân đang tăng cao trong dịp Tết.
Thời gian này, các đối tượng đã tăng cường thực hiện các hành vi buôn bán hàng lậu.
Hàng gian, hàng giả, hàng vi phạm pháp luật.
Điều này đặt ra yêu cầu cho cơ quan quản lý tích cực triển khai các biện pháp.
Để đảm bảo an toàn, không để tình trạng thực phẩm kém chất lượng ảnh hưởng đến sức khỏe người dân.
Tại 63 tỉnh thành chúng tôi đều có đường dây nóng.
Và khi nhận được thông tin đường dây nóng thì chúng tôi sẽ tiến hành xem xét.
Nếu đầy đủ thông tin, chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra xử lý nghiêm và kịp thời.
Để đảm bảo cho người dân có một cái Tết an lành và yên vui.
Được biết, Ban chỉ đạo liên ngành Trung ương về an toàn thực phẩm.
Vừa ban hành kế hoạch triển khai công tác đảm bảo an toàn thực phẩm Tết Nguyên đán Quý Mão.
Và mùa lễ hội xuân 2000.
Thời gian triển khai kế hoạch từ ngày 15 tháng 12 năm 2022.
Đến hết ngày 12 tháng 3 năm 2023 trên phạm vi cả nước.
Đây là một trong những động thái tích cực nhằm hạn chế tối đa các vụ ngộ độc thực phẩm.
Cũng như để bảo đảm an toàn sức khỏe cho người dân yên tâm đón Tết.
Tiếp theo sẽ là phần điểm qua một số tin tức nổi bật 24 giờ qua chúng tôi vừa tổng hợp.
Với việc nền kinh tế khôi phục trở lại.
Tổng sản phẩm trong nước GDP Việt Nam năm 2022 tăng 8,02%.
mức tăng cao nhất trong giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi hai
Theo đó, GDP năm 2022 tăng 8,02%.
GDP bình quân đầu người năm 2022 theo giá hiện hành ước đạt 95,6 triệu đồng một người.
Tương đương 4.110 đô la Mỹ, tăng 393 đô la Mỹ so với năm 2021.
Xuất nhập khẩu hàng hóa được xem là một trong những điểm sáng lớn nhất của kinh tế Việt Nam năm 2022.
Với tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa ước đạt 732,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 9,5% so với năm trước.
chỉ còn vài ngày nữa là đến năm hai nghìn hai mươi
Năm 2023, đây cũng là thời điểm Nghị định 15 về việc giảm 2% thuế suất, thuế giá trị gia tăng với các nhóm hàng hóa dịch vụ hết hiệu lực.
Mới đây, nhiều doanh nghiệp và hiệp hội kiến nghị tiếp tục gia hạn việc giảm thuế VAT đến hết năm 2023.
Để tiếp tục giúp doanh nghiệp phục hồi sản xuất kinh doanh.
Năm 2022, nhờ chính sách hỗ trợ giảm 2% thuế VAT, nhiều doanh nghiệp trong ngành đồ uống, nước giải khát đã ghi nhận sự phục hồi tích cực.
Chính sách giảm thuế đã giúp kích cầu trong bối cảnh kinh tế thế giới với khu vực còn nhiều khó khăn.
Trước nhu cầu khách về quê ăn Tết cao, nên Vietnam Airlines vừa thông báo tăng hơn 90.000 chỗ, tương đương với 500 chuyến bay mùa cao điểm Tết.
Từ ngày 6 tháng 1 đến ngày 5 tháng 2 năm 2023.
Các chuyến tăng cường tập trung vào các đường bay giữa thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Vinh, Thanh Hóa, Đồng Hới, Chu Lai.
Ngoài ra, hãng này dự kiến tăng thêm 36.000 chỗ, tương đương với 200 chuyến bay trên đường.
Thành phố Hồ Chí Minh, Thanh Hóa trong giai đoạn từ 15 tháng 1 đến ngày 5 tháng 2 sau khi được Cục Hàng không cấp phép.
Năm nay, hành khách có xu hướng đặt hành trình bay có ngày khởi hành sớm hơn so với các năm trước.
Thưa quý vị, việc hàng giả, hàng nhái xuất hiện trên thị trường đang gây ra những hậu quả nặng nề cho doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Nếu bị mua phải những sản phẩm kém chất lượng thì người tiêu dùng sẽ phải làm sao để bảo vệ quyền lợi?
Và việc đẩy lùi vấn nạn này vẫn còn đang là thách thức.
Đối với cả cơ quan chức năng.
Theo các chuyên gia thì hiện vẫn chưa có quy định cụ thể về cơ chế bồi thường thiệt hại cho người tiêu dùng.
Và nội dung này cũng sẽ kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Hàng giả, hàng nhái xuất hiện ở mọi nơi.
Không chỉ trên môi trường mạng mà còn len lỏi trong đời sống hàng ngày.
Ra đường, người ta gặp nhan nhản từ chiếc mũ bảo hiểm giả đến sản phẩm điện tử.
Thậm chí nhiều cửa hàng mua bán trực tuyến hay các cửa hàng điện tử nhỏ.
Vẫn bày bán nồi cơm điện nhái các thương hiệu lớn.
Điều này kéo theo những hệ lụy khôn lường.
Việc bán những sản phẩm hàng nhái, hàng giả.
Không chỉ làm mất uy tín của doanh nghiệp có sản phẩm bị làm giả.
Mà còn gây ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Mình mua thì mình cứ thấy giá rẻ thì mình mua thôi.
Nhưng mà mình không có biết được là nó là hàng giả, hàng kém chất lượng.
Khi mà mua về mình sử dụng rồi thì mình thấy là cái chất lượng nó không được như mong muốn.
Khi mà biết là mình đã mua trúng cái hàng giả, hàng nhái như vậy.
Thì nói thiệt sự là lúc đó mình cũng rất là khó chịu.
Thì mình cũng có liên hệ với shop, nhưng mà thường thì mà để.
Giống như là khiếu nại hay là để đòi bồi thường thì chắc có lẽ là.
Là không có được như mong muốn.
Hy vọng mà chờ người ta bồi thường cho mình thì chắc là không có.
Theo các đơn vị quản lý.
Trên thực tế, hiện nay chưa có quy định cụ thể về cơ chế bồi thường thiệt hại cho người tiêu dùng.
Mua phải hàng kém chất lượng hay hàng giả, hàng nhái.
Cũng chưa có chế tài cụ thể đối với các thương nhân, tổ chức.
Cung cấp dịch vụ trên sàn giao dịch thương mại điện tử.
Nhưng không kiểm soát nguồn gốc hàng hóa trên các sàn giao dịch của mình.
Ở Việt Nam chúng ta vẫn thường xuyên xảy ra hàng giả, hàng nhái.
Và nhất là trong dịp Tết này, khi mà cái sức mua nó tăng lên.
Khi bà con phát hiện ra mình mua phải hàng gian, hàng giả.
Thì lập tức giữ nguyên trạng và phản ánh ngay với Hiệp hội Người tiêu dùng.
Để mọi người tiêu dùng sẽ tùy.
Theo mức độ sẽ phản ánh với cái công ty mà bị có hàng gian hàng giả.
Và nếu vẫn vi phạm nặng nữa thì đưa cho ban 3.
Đưa cho Cục Quản lý thị trường để có biện pháp xử lý trước pháp luật.
Người tiêu dùng sẽ nên mua tại những cái shop hoặc là những cái sàn thương mại điện tử.
Mà có đăng ký với Bộ Công Thương.
Và khi mà có các cái dấu hiệu về những cái hàng hóa kém chất lượng.
Cũng như không đảm bảo cái yêu cầu của đơn hàng.
Thì người tiêu dùng cần phản ánh trực tiếp với sàn thương mại điện tử.
Thực hiện những cái chính sách khiếu nại đối trực tiếp với sàn.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng phối hợp với rất nhiều các cái bên liên quan.
Để có thể cùng giải quyết đồng bộ những cái khiếu nại tranh chấp.
Càng gần Tết, thị trường hàng giả, hàng nhái càng sôi động.
Mặc cho nỗ lực ngăn chặn từ phía cơ quan chức năng.
Đã đến lúc các địa phương, các ngành cần làm tốt công tác cảnh báo về hàng giả, hàng nhái.
Hàng vi phạm quyền sở hữu trí tuệ cho người dân.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp cần theo dõi sát lượng tiêu thụ hàng hóa của mình.
Chủ động tố giác các vi phạm quyền sở hữu trí tuệ.